Từ Ankara, cửa ngõ nối liền lục địa Á Âu tới Berlin và Zurich, những vụ thảm sát gần như đồng thời xảy ra đã phá tan bầu không khí hân hoan yên bình của ngày lễ Giáng sinh.
Hàng chục sinh mạng vô tội đã bị cướp đi, để lại nỗi hoang mang, lo sợ vô bờ bến.
Tuy nhiên, ở ngay nơi vừa hứng chịu đau thương mất mát, vẫn vang lên những tiếng nói quyết tâm và ý chí không khuất phục trước chủ nghĩa khủng bố.
Nền dân chủ của chúng ta, tính thượng tôn pháp luật, những giá trị và tính nhân văn là sự đối lập với thế giới của sự thù hận và khủng bố. Đó là những thứ mạnh hơn chủ nghĩa khủng bố.
Tôi tới từ Thổ Nhĩ Kỳ, nơi đã hứng chịu quá nhiều vụ tấn công khủng bố những năm qua. Nhưng điều đó không thể làm giảm đi sự đoàn kết của cộng đồng trong cuộc chiến chống khủng bố. Việc mở cửa trở lại hội chợ Giáng sinh sẽ giúp chúng ta mạnh mẽ hơn.
Châu Âu đang bước qua năm 2016 với nhiều cuộc khủng bố đẫm máu, bạo loạn và bất ổn. Để chống lại những âm mưu chia rẽ giữa cộng đồng đa sắc tộc và tôn giáo thì đoàn kết là một yếu tố cần thiết.
Nhưng một điều nữa cũng không kém quan trọng, sẽ không thể có một giải pháp ổn thỏa nếu không tính tới mối liên hệ mật thiết giữa các vụ khủng bố trong lòng châu Âu với những vùng xung đột khác ở bên ngoài.